Những thông tin về an ninh trật tự. Hôm qua ngày 5 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Cao Bằng cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Đàm Quang Trung, 43 tuổi.
Trú tại xã Thông Huề, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng và Phan Văn Khánh, 54 tuổi, trú tại huyện.
Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 29 tháng 8, Công an huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng bắt quả tang Trung và Khánh đang.
Vận chuyển 8 bánh heroin qua địa bàn xã Kim Loan, huyện Hạ Lan. Số heroin này có tổng trọng lượng.
Gần 2,9 kg được giấu trong hộp bánh. Thời điểm bị bắt, Trung đang là chủ tịch Hội nông dân xã Thông Huề.
Các đối tượng khai thường móc nối và mua ma túy ở khu vực biên giới, sau đó chuyển về các địa phương.
Lân cận để tiêu thụ. Hiện công an huyện Hạ Lan đã bàn giao hồ sơ đối tượng và tang vật về phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một tụ điểm đánh bạc.
Trong dãy cà phê ở Buôn Bông, xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại hiện trường, tổ công tác đã bắt quả tang 17 đối tượng, chủ yếu là nữ, có hành vi đánh bạc dưới hình thức.
Sóc đĩa, thu giữ trên chiếu bạc 10 triệu đồng, dụng cụ đánh bạc cùng nhiều phương tiện liên quan.
Được biết nhóm đối tượng này thường điện thoại tụ tập đến các dãy cà phê vắng ở xã Ea Cao để đánh bạc.
Và liên tục thay đổi địa điểm nhằm tránh sự phát hiện của quần chúng nhân dân và cơ quan chức năng.
Sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Thế Mỹ, sinh năm 1967, tạm trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào trưa ngày 28 tháng 9, chị Nguyễn Phương Dung.
Chú phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên đến công an trình báo việc bị một đối tượng vào nhà giật mất chiếc điện thoại iPhone 5s.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến chiều ngày 4 tháng 9, lực lượng điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Bắt giữ đối tượng tên Nguyễn Thế Mỹ và thu hồi tang vật. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Mỹ.
Lực lượng công an thu giữ nhiều giấy chứng minh nhân dân của người khác và nhiều sim điện thoại đã qua sử dụng.
Qua điều tra ban đầu, Mỹ khai nhận từ khoảng tháng 6 đến nay, Mỹ đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ trộm cắp.
Và cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Long Xuyên. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong thời gian qua, tình trạng trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai diễn ra hết sức phức tạp.
Lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của các hộ gia đình, cơ quan xí nghiệp, các đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân. Vụ trộm cắp tài sản do công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công.
Mà chúng tôi phản ánh trong phóng sự sau đây là một ví dụ điển hình.
Hai đối tượng Nguyễn Xuân Hữu sinh năm 1994 và Lê Văn Huy sinh năm 1999, trú tại tổ dân phố Phú Cường 2, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị công an huyện Bảo Thắng bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Huy và Hữu đã liên tiếp thực hiện nhiều vụ trộm cắp tại trường Trung học phổ thông số 1 huyện Bảo Thắng.
Trong thời gian ngắn, chúng tôi đã chỉ đạo.
Cảnh sát điều tra đi tiến hành phá án và đã bắt giữ được hai đối tượng.
Chúng tôi muốn cảnh báo cho tất cả các cơ quan đoàn thể, các trường học và nhất là cả nhân dân.
Làm sao nêu cao tinh thần cảnh giác để ngăn chặn kịp thời các đối tượng không có dựa vào cái sơ hở của chúng ta để thực hiện cái chiếm đoạt tài sản của chúng ta.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận bản thân Huy và Hữu đều là những học sinh bỏ học.
Do bản tính ham chơi, lười lao động.
Nên cả hai đối tượng đã rủ nhau tới trường để trộm dụng cụ thiết bị học tập tại trường.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng, hai đối tượng đã thực hiện 10 vụ trộm cắp máy tính, máy biến áp và thiết bị vật lý.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng khi vắng người rồi trèo lên phòng máy, phá khóa cửa, trộm cắp các thiết bị, rồi mang lên thành phố Lào Cai tiêu thụ, lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Vì thông thạo ở địa bàn này và trường và các ngõ ngách để.
Đi lại và mang đi bán rất dễ dàng ạ.
Qua khám nghiệm hiện trường xác định là các đối tượng này rất là thông thuộc địa hình về trường Trung học Bảo Thắng số 1.
Và cái lối đi lối lại và những cái tài sản có giá trị tại trường này.
Thì đội cảnh sát hình sự đã cử các lực lượng trinh sát tiến hành rà soát các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Tập trung vào các đối tượng đã ra trường và đang học tại trường Trung học Bảo Thắng số 1.
Qua vụ việc này, các nhà trường cần nêu cao vai trò tự quản, ý thức phòng chống tội phạm.
Giữ gìn tài sản chung đối với từng cán bộ, công nhân viên và học sinh, sinh viên.
Đồng thời, cơ quan chức năng cần có biện pháp tuyên truyền phòng ngừa hiệu quả hơn.
Góp phần ổn định tình hình trật tự xã hội ở địa phương.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Sơn La vừa chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 thành phố Sơn La.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện một hộ kinh doanh vi phạm quy định về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hộ kinh doanh của anh Phạm Văn Tuấn trú tại tổ 3 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Đã có hành vi vi phạm các quy định về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm trong kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thuộc loại hình cửa hàng, bao gồm nguyên liệu và phụ gia đã hết hạn sử dụng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Như mứt dầu hương việt, đường, phẩm màu thực phẩm, phụ gia làm bánh, mạch nha.
Đây là những nguyên liệu dùng làm bánh ngọt và bánh trung thu.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và tiêu hủy số tang vật nói trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Bảo Lộc cũng vừa đồng loạt ra quân kiểm tra toàn bộ các cơ sở dịch vụ.
Cầm đồ trên địa bàn thành phố và đã phát hiện ra nhiều sai phạm.
Tại 53 cơ sở dịch vụ cầm đồ trên địa bàn, qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện nhiều sai phạm.
Và chủ yếu là sai phạm cầm cố tài sản là xe máy các loại.
Hầu hết các chủ cơ sở dịch vụ cầm đồ đều bị lực lượng kiểm tra lập biên bản vi phạm hành chính.
Với lỗi cầm cố xe máy không chính chủ.
Đã có 422 xe máy các loại có giấy đăng ký nhưng người đi cầm lại không chính chủ.
Được đoàn kiểm tra lập biên bản để tiến hành xác minh nguồn gốc và 57 xe máy các loại chưa xuất trình được giấy tờ.
Ngoài việc chủ các tiệm cầm đồ có trách nhiệm cung cấp địa chỉ của các chủ phương tiện mà họ đang cầm cố.
Thì lực lượng công an cũng đang tiến hành xác minh nguồn gốc những chiếc xe máy này.
Khuya ngày 4 rạng sáng ngày 5 tháng 9 năm 2015, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành kiểm tra đột xuất nhà hàng Ngôi Sao trên đường Mạc Đĩnh Chi, phường Đa Cao, quận 1.
Đã phát hiện, lập biên bản xử lý hành chính nhiều vi phạm tại đây.
đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp hcm
Điểm kiểm tra, hàng chục cô gái mặc trang phục hở hang chạy vào các phòng nhân viên để lánh mặt.
Trong số này phần lớn không phải nhân viên quán mà được điều từ các nơi khác đến, không có hợp đồng lao động.
Trước đó, nhà hàng này từng bị kiểm tra nhưng vẫn tái phạm những hành vi tương tự.
Rạng sáng ngày 5 tháng 9, đoàn tiếp tục kiểm tra nhà hàng Pandora Sky Lounge trên đường Bùi Thị Xuân.
Phường Bến Thành, quận 1 phát hiện gần 100 người đang vui chơi sử dụng rượu mạnh.
Không có hóa đơn chứng từ, nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn đã lập biên bản các lỗi như hoạt động quá giờ, kinh doanh rượu nhập lậu và niêm phong 6 kiện hàng tại đây.
Chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Trung Thu, phố phường Hà Nội dần trở nên nhộn nhịp huyên náo hơn.
Khi dòng người đổ xuống đường mua sắm vui chơi.
Điểm dễ nhận thấy ở mùa Trung thu năm nay là những món đồ chơi của Việt Nam đã tạo được nhiều mẫu mã đẹp.
Điều đặc biệt là những thứ đồ chơi như đầu lân sư tử, mặt nạ giấy, đèn ông sao vẫn giữ được giá trị văn hóa.
Và cũng là món đồ chơi mà được nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
Phố Thụy Khuê, Hà Nội.
Những hình ảnh quen thuộc của đồ chơi dân gian Việt Nam qua hàng trăm năm vẫn vẹn nguyên qua đôi bàn tay tài nghệ của các nghệ nhân.
Đối với anh Doãn Phú Hải, đây không chỉ là một ngành nghề kinh doanh mà quan trọng hơn đó chính là việc gìn giữ hồn cốt của dân tộc Việt Nam.
Cái hồn cốt của cái trò chơi dân gian này nó đã có từ lâu rồi.
Thì tôi cũng chỉ là người chắp bút, gọi là làm theo của các cụ để lại thôi.
Thì cái hồn thì tôi vẫn giữ được, thì tôi vẫn mới cả người ta vẫn còn chơi thì tôi vẫn còn sản xuất, tôi làm để bán phục vụ cho những người người ta vẫn thiết tha chơi cái hàng dân gian Việt Nam này.
Từ nguyên liệu tre, nứa, giấy, những đồ chơi truyền thống như đèn ông sao, mặt nạ, đầu lân sư.
Khiến người ta không thể quên được những cảm xúc của ngày Trung thu xa xưa của văn hóa cổ truyền dân tộc.
Sức sống mãnh liệt ấy chính là điều kiện quan trọng để đồ chơi truyền thống không bị lép vế trước đồ chơi ngoại nhập.
Những mặt hàng của những người Việt Nam ấy thì là nói chung là đẹp và cứng cáp đẹp và như là màu sắc thì đa dạng, đầy đủ.
Và có những kiểu như có cái sự góp ý của những người dân và hoặc là những người buôn bán, người ta góp ý cho những người sản xuất.
Càng ngày càng một đẹp lên.
Dù nhu cầu của con trẻ có thay đổi theo xu thế xã hội.
Song những sản phẩm thủ công truyền thống vẫn là món ăn tinh thần quan trọng nhất trong mỗi dịp Trung thu.
Em là người Việt ấy, em rất thích là gìn giữ được những cái nét truyền thống của người Việt Nam mình.
Muốn mua các cái đồ chơi dân gian này để sau này cho các cháu nó lớn lên nó không quên cái truyền thống của dân tộc.
Thực tế, đồ chơi dân gian vẫn đứng vững trong lòng người Việt.
Đây chính là một trong những nhân tố quan trọng của việc gìn giữ, kế thừa và phát huy nền văn hóa truyền thống.
Đậm đà bản sắc dân tộc trong xu thế hội nhập.
Nhân dịp khai giảng năm học mới ngày hôm qua.
Công an tỉnh Bình Phước đã tặng 95 phần quà cho các em học sinh nghèo hiếu học tại trường tiểu học Tân Lợi, huyện Đồng Phú.
Năm phần quà, mỗi phần quà gồm sách vở, dụng cụ học tập và 200.000 đồng tiền mặt.
Tổng giá trị quà tặng gần 20 triệu đồng do cán bộ chiến sĩ phòng tổ chức cán bộ.
Và phòng hậu cần kỹ thuật công an tỉnh Bình Phước đóng góp.
Tuy giá trị về vật chất không lớn nhưng đây là sự thể hiện tình cảm, tấm lòng nhân ái của các cán bộ chiến sĩ công an.
Chia sẻ phần nào với những khó khăn của các em học sinh vào năm học mới.
Hòa trong không khí của hơn 20 triệu học sinh, sinh viên trên cả nước.
Hôm qua, các em học sinh trường tiểu học và phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội.
Cũng háo hức chuẩn bị bước vào năm học mới.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại lễ khai giảng tại ngôi trường đặc biệt này.
Ngay khi hình thức bán vé này được triển khai thì đông đảo người dân tỉnh Quảng Ngãi đã lựa chọn cách mua vé tiện ích này để đi tàu.
Theo ga Quảng Ngãi, để mua được vé tàu điện tử, khách đi tàu chỉ cần vào địa chỉ dsvn.vn, vétàu.com.vn và vietnamrailway.vn và thao tác theo các bước hướng dẫn sẽ dễ dàng mua được vé tàu.
Điểm thuận lợi là khách đi tàu sau khi đặt mua được vé tàu, nếu không có thời gian lên ga để thanh toán và lấy.
Vé thì vẫn có thể thanh toán vé tàu online qua hệ thống ngân hàng và in vé tàu tại nhà mà không phải ra ga chờ in vé như trước.
Hành khách cũng có thể in hóa đơn vé tàu điện tử trên hệ thống.
Từ ngày 1 tháng 9 đến nay, tại ga Quảng Ngãi rất đông người dân Quảng Ngãi cũng đã lựa chọn hình thức mua vé tàu điện tử thay cho cách mua vé tàu tại ga như lâu nay.
Nhà ga cũng tổ chức hướng dẫn cho người dân cách thức mua vé tàu điện tử để tạo điều kiện thuận lợi cho khách hàng mua vé tàu dễ dàng.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua xã An Hòa, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên hoàn thành gần một tháng nay, giúp việc lưu thông trên địa bàn thuận lợi hơn.
Tuy nhiên, do giải phân cách trên quốc lộ 1 quá dài nên đã xảy ra tình trạng đi ngược chiều, băng qua giải phân cách, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Đây là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua xã An Hòa, huyện Tuy An. Đường đây là toàn là xe.
Xe lớn mà xe Bắc Nam nó chạy nhất là nhanh, nó chạy tốc độ nhanh lắm, mình không thể nào mà nhìn trước nhìn sau được.
Giờ thấy cái cảnh như vậy là học sinh, người già, trẻ người ta sống ở đây kẻ ngang hộ dân que lại chợ rất là nguy hiểm.
Gặp xe cộ coi như là lên xuống thì vất vả, rất là khổ cho dân.
Để tiện qua đường, nhiều người dân kê ngay những viên đá lớn bên dải phân cách để trèo qua.
Học sinh thì chạy theo nhóm, cùng nhảy qua dải phân cách cho có bạn.
Biết nguy hiểm nhưng nhiều người vẫn chọn phương án này để rút ngắn khoảng cách qua đường.
Mới đây tại thôn Phú Điềm, xã An Hòa đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông do người dân trèo qua dải phân cách.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Chúc, 70 tuổi, vợ ông Phan Dững, thôn Phú Điềm, xã An Hòa.
Vì bị thương nặng, bà Chúc được gia đình đưa vào điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Gần tới bờ lề rồi đấy mà mang bà tí rồi cái bờ lề bữa tôi xuống rồi tới là sát bờ lề.
Bị bà tránh cái xe lớn, bà thấy xe lớn, nói đúng ra già mắt nó còn hơi kém với nhau. Xe lớn là thấy xe nhỏ thì bà không nó chạy tới nào.
Đi ép ép theo khi lớn là bạn thấy thì mang.
Quốc lộ 1 đoạn qua xã An Hòa, huyện Tuy An có chiều dài gần 3 km, nhưng đơn vị thi công chỉ chừa hai lối đi ở hai đầu.
Trong khi đó, tại ngã ba Phú Điềm là điểm giao cắt giữa tuyến đường liên xã với quốc lộ 1.
Hàng ngày có rất nhiều phương tiện.
Người lưu thông qua lại.
Việc lắp đặt dải phân cách chắn ngang ngã ba và mở lối đi rất xa ngã ba đã gây bất tiện cho việc đi lại của người dân và hàng trăm học sinh trường trung học cơ sở Lê Văn Tám.
Bên đường bộ làm dải phân cách là cũng có nhiều cái trở ngại cho dân chúng chúng tôi.
Nhất là những người mà tham gia nông nghiệp thì cái diện tích thì nằm gần đây, nhưng mà cái đường đi có nhiều khi đi đến một cây số mới được qua đường ở đó mà sản xuất.
Thấy những cái đó là cũng yêu cầu.
Các ngành cũng như các chức năng làm thế nào để cho nhân dân tiện lợi vấn đề đi sản xuất.
Quốc lộ 1 là tuyến đường huyết mạch của quốc gia.
Mật độ phương tiện lưu thông luôn rất cao, nhưng với tình trạng đi ngược chiều, vượt qua dải phân cách như hiện nay.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ về tai nạn giao thông.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp khắc phục tình trạng này.
Cùng với đó, người người tham gia giao thông cần nâng cao ý thức, tuân thủ, chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông.
Nhằm tránh những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc như thời gian qua.
Hôm qua tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam phối hợp với công ty cổ phần xăng dầu, dầu khí PVOil miền Trung.
Chi nhánh tại Quảng Nam tổ chức trao tặng 610 mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho học sinh trường tiểu học Nguyễn Hiền.
phường hòa thuận thành phố tam kỳ nhân dịp khai giảng năm học mới hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Đây là một trong những hành động mạnh mẽ hưởng ứng chương trình Trọn nghĩa đồng bào, ấm tình cha mẹ của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông bằng mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Góp phần làm giảm hậu quả tai nạn giao thông liên quan đến học sinh sinh viên trên phạm vi toàn quốc.
Ngoài ra, các giáo viên của nhà trường cũng được trang bị những kiến thức cơ bản về việc đội mũ bảo hiểm đúng cách để thầy cô hướng dẫn thường xuyên cho học sinh.
Gần 1.600 là.
Số mũ bảo hiểm đạt chuẩn đã được trao tặng cho học sinh thành phố Hà Nội nhân dịp khai giảng năm học mới 2000.